Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về dự thảo nghị định sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định số 63 của Chính phủ.
Quy định về một số cơ chế chính sách tài chính ngân sách đặc thù đối với thủ đô Hà Nội.
Tại buổi làm việc, các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhất trí đề xuất của Chính phủ về việc sửa đổi Nghị định số 63.
Tuy nhiên, vì các vấn đề của chính phủ trình vượt quá thẩm quyền của Ủy ban Thường vụ Quốc hội nên sẽ xem xét lại để trình Quốc hội dưới dạng nghị quyết.
Việc xem xét nghị quyết này sẽ được bổ sung vào chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2020.
Về các nội dung tờ trình, Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhất trí với các đề xuất về việc nâng mức dư nợ vay của ngân sách thành phố từ 70% lên 90%.
Bố trí chi đầu tư phát triển cho các dự án và thực hiện chính sách an sinh xã hội.
Tuy nhiên, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng đề nghị Chính phủ cân nhắc về việc bổ sung thu nhập tăng thêm của các cán bộ công chức viên chức.
Bố trí 2% cho khoa học công nghệ, 20% cho giáo dục và đào tạo, tính trong tổng thể chi ngân sách quốc gia.